Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Văn Trung và Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam Hiroshi Fukada đã ký công hàm trao đổi về việc chính phủ Nhật Bản cung cấp cho chính phủ Việt Nam khoản ODA vốn vay tài khóa 2016 trị giá 11 tỷ yên.
Khoản ODA vốn vay nói trên được cung cấp để tiếp tục hỗ trợ chính phủ Việt Nam phát triển cơ sở hạ tầng kinh tế xã hội, nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế, tạo điều kiện thuận lợi để Việt Nam tăng cường thu hút đầu tư nước ngoài và hội nhập kinh tế quốc tế.
Ngoài ra, khoản ODA cũng nhằm cung cấp tài chính để hỗ trợ chính phủ Việt Nam triển khai chương trình hỗ trợ quản lý kinh tế và nâng cao năng lực cạnh tranh với mục tiêu tăng cường cải cách. Chúng ta cùng lên
Một số lĩnh vực ưu tiên trình quá trình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020 đã được Quốc hội thông qua hồi tháng 4 vừa qua, trong đó tập trung hỗ trợ thực hiện cải cách chính sách tập trung vào 3 trụ cột nhằm giúp chính phủ duy trì ổn định kinh tế vĩ mô, tăng cường quản trị ngành tài chính và quản lý tài khóa, tăng cường minh bạch, tiết kiệm và trách nhiệm trong khu vực công, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Với 11 tỷ yên ODA vốn vay thông qua công hàm trao đổi được chính thức ký kết ngày hôm nay, cam kết ODA của chính phủ Việt Nam đến nay đạt khoảng 2.800 tỷ yên.